các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong lúc đi làm ca đêm trở về phòng trọ, anh Hà Văn Đạt sinh năm 1998, trú xã Tô Múa, Vân Hồ, Sơn La.
Điều khiển xe mô tô biển kiểm soát 20 M6 6282 chở Vũ Thị Ngọc, sinh năm 1998, trú tại xã Tân Ninh, Đại Từ, Thái Nguyên, đâm va vào ống cống nằm ngang dưới lòng đường.
Ngay sau khi xảy ra tai nạn, người dân đã đưa hai nạn nhân đi cấp cứu.
Hậu quả, anh Đạt tử vong khi đang cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Phú Bình.
Chị Ngọc bị thương nặng, được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Giang Thép nhưng sau đó cũng tử vong.
Xe mô tô bị hư hỏng nặng.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng thị xã Phổ Yên đã có mặt bảo vệ hiện trường và phân luồng phương tiện.
Nguyên nhân của vụ tai nạn hiện đang được cơ quan công an làm rõ.
Liên quan đến vụ việc trên, ông Hoàng Kiến Trung, trưởng xóm 3, xã Tân Ninh, huyện Đại Từ, Thái Nguyên.
Cho biết gia đình đang lo hậu sự cho chị Vũ Thị N, 23 tuổi, trú tại địa bàn.
Chị N là một trong hai nạn nhân tử vong trong vụ tai nạn.
Theo ông Trung, do hoàn cảnh gia đình khó khăn, bố tàn tật, mẹ bị tai nạn hỏng một mắt từ nhỏ.
Em gái đã đi lấy chồng nên chị N xuống thị xã Phổ Yên ở trọ để làm công nhân, phụ giúp bố mẹ.
Chị Nơ gặp nạn, gia đình hàng xóm ai cũng xót xa.
Bởi cô gái trẻ này đang mang bầu 5 tháng.
Và chỉ 7 ngày nữa là tổ chức đám cưới.
Đáng ra tháng 8 âm lịch là cháu cưới, nhưng do ảnh hưởng của dịch nên phải hoãn lại.
Gia đình dự định ngày 4 tháng 10 âm lịch, tức ngày 8 tháng 11 tới, sẽ tổ chức đám cưới cho cháu.
Nhưng không may, cháu gặp nạn khiến cả hai vợ chồng tử vong.
Ông Trung xót xa.
Một lãnh đạo xã Hồng Tiến cho biết, vị trí xảy ra tai nạn thuộc phạm vi quản lý của Ban Quản lý các khu công nghiệp tỉnh Thái Nguyên.
Trước kia, khu vực này chưa giải phóng mặt bằng thì thuộc quản lý hành chính của xã.
Sau khi giải phóng mặt bằng xong, địa phương đã có biên bản bàn giao khu vực này cho ban quản lý các khu công nghiệp.
Theo quyết định được thị xã Phổ Yên ban hành trước đó.
Thì các ống cống được đặt trên đường với mục đích kiểm soát người ra vào khu công nghiệp ở cổng phía tây khu này, vị lãnh đạo thông tin thêm.
Đáng nói, khu vực xung quanh hiện trường xảy ra vụ tai nạn cũng xuất hiện nhiều ống cống khác.
Nằm trên lề đường và dưới lòng đường.
Đặc biệt chỗ này không có biển cảnh báo, trời tối, nhập nhèn nên bạn Nam đã không quan sát được kịp.
Đáng chú ý, theo người quen của nạn nhân, anh Đạt và chị N là vợ chồng sắp cưới.
Chị N đang mang thai 5 tháng tuổi.
Chứng kiến sự vụ, nhiều người đã đau đớn bày tỏ sự xót xa cho đôi trẻ.
Thương quá, sắp đến ngày cưới rồi mà không được hưởng trọn hạnh phúc.
Mong các em an nghỉ ở thế giới bên kia.
Trời ơi sao khổ vậy, thương cho cả nhà quá, mất vợ, mất chồng, mất cả con.
Còn gì đường cùng hơn thế này không?
Mong các em đoàn tụ ở thế giới bên kia, chia buồn cùng cả gia đình.
Nhiều hội nhóm fanpage trên các trang mạng xã hội cũng liên tục chia sẻ hình ảnh về vụ tai nạn thương tâm này.
Ai nấy cũng đều tỏ ra vô cùng thương xót trước số phận nghiệt ngã của gia đình ba người không may tử vong.
Một hội nhóm chia sẻ với dòng trạng thái.
Hai bạn còn quá trẻ, sinh năm 1998, 4 ngày nữa là tổ chức lễ kết hôn sau bao tháng ngày đợi chờ sau dịch bệnh.
Bạn gái đã mang thai đến tháng thứ năm, bụng to.
Đau lòng thay.
Trên xe máy vẫn còn lủng lẳng nào là sữa bầu, thuốc bổ sắt, váy bầu, máy đôi tất, v v.
Chắc vừa có lương cuối tháng nên hai bạn đi sắm sửa cho gia đình nhỏ.
Tai nạn thương tâm đến nỗi người xung quanh gọi về cho gia đình.
Nhưng không một ai tin.
Họ phải gửi ảnh xác nhận thì bố mẹ các bạn ấy mới chịu tin rằng con mình đã không còn nữa.
Một mái ấm nhỏ ba người chưa kịp nở đã biến mất vĩnh viễn rồi.
Quý vị thân mến, không ít những vụ tai nạn thương tâm đã xảy ra trước đám cưới của những cặp vợ chồng.
Sự việc đôi bạn trẻ ở Thái Nguyên tử vong nêu trên khiến nhiều người nhớ lại sự việc tương tự xảy ra ở Củ Chi vào cuối năm 2019.
Hôn lễ đã hóa đám tang vì cô dâu tử nạn từ trước ngày cưới.
Cũng khiến rất nhiều người quan tâm và lấy đi không ít nước mắt.
Trước đó, vào hồi tháng 8 năm 2019, một vụ tai nạn thương tâm ở Phú Hòa Đông, Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh đã cướp đi sinh mạng của một cô gái trẻ sinh năm 1990.
Nạn nhân là chị Hờ N G, 26 tuổi, ngụ huyện Củ Chi, tp Hcm.
Theo đó, khi đang chạy xe máy trên đường thì bất ngờ gặp vũng nước lớn.
Chị giờ phanh gấp.
Để tránh nên bị ngã.
Lúc này chiếc xe khách chạy hướng ngược lại do không kịp xử lý đã cán ngang người, khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau khi xảy ra vụ việc, chị HNT vô tình livestream để cảnh báo người dân về một vụ tai nạn giao thông chết người ở Củ Chi.
Thì anh A, chồng sắp cưới của nữ nạn nhân này nhìn thấy và nhận ra vợ.
Anh đau đớn bàng hoàng và nói sẽ bay về ngay để hoàn tất trọn vẹn lễ cưới với người yêu.
Cũng trên trang của mình, anh A thông tin về đám cưới chuẩn bị được tổ chức vào khoảng 10 giờ tối cùng ngày, ngày 25 tháng 8 năm 2021.
Hôn lễ tổ chức vào 10 giờ tối nay.
Mong anh chị dành chút thời gian tiễn vợ em tại xã Phú Hòa Đông, huyện Củ Chi, tp Hcm.
Dòng chia sẻ khiến nhiều người rơi nước mắt của chú rể.
Bên cạnh đó, anh Tờ A cũng mong muốn được thực hiện những nghi thức như một hôn lễ thực thụ bên linh cữu người vợ xấu số.
Theo dõi đoạn livestream trên mạng xã hội cho thấy, ngay khi vừa đến nơi, người đàn ông đã không nén được nỗi đau mà bật khóc ngay trước bàn thờ của chị Giờ.
Bởi có lẽ chẳng nỗi mất mát nào có thể lớn bằng sự ra đi đột ngột của chị Giờ khi cận kề ngày cưới.
Người đàn ông ấy mang theo bó hoa hồng đặt trước bàn thờ vợ, rồi từ từ đeo nhẫn vào ngón áp út của mình.
Cẩn thận đặt chiếc còn lại lên trước di ảnh của vợ.
Không quên cầm mic nghẹn ngào hát tặng chị một bài hát vô cùng ngọt ngào.
Có lẽ nó từng là bài hát cả hai người cùng thích, từng hát cho nhau nghe.
Nhưng giờ đây, nó lại chất chứa tất cả những nỗi mất mát đau thương sau một hôn lễ không trọn vẹn.
Hình ảnh người đàn ông gục ngã ôm chặt người thân sau khi bài hát kết thúc đã khiến những người chứng kiến không khỏi xót xa, rơi lệ.
Bên cạnh linh cữu vợ, anh Tờ A cũng gửi lời cảm ơn bạn bè, người thân.
Khi đã có mặt tại gia đình để tiễn biệt giờ đoạn đường cuối.
Xin cảm ơn các bạn, giờ đây mình chẳng biết nói gì hơn khi các bạn đã cùng ở đây.
Bây giờ mình về rồi, mình mong được tiếp tục làm lễ cưới của mình.
Mong mọi người không phản đối.
Sau đó anh tiếp tục đứng trước linh cữu hát tặng vợ mình một bài hát tình cảm.
Sẽ luôn là vòng tay ấm êm, sẽ luôn là người yêu em, cùng em đi đến cuối chân trời.
Có lẽ bao dự định.
Bao hứa hẹn của cặp đôi đều đã chan dở từ đây.
Tờ A đã lấy ra một sợi dây chuyền rồi đặt lên di ảnh của người vợ quá cố của mình.
Anh không hiểu tình yêu dành cho em lớn đến mức nào.
Nhất định em là người hạnh phúc nhất trong tối ngày hôm nay.
Anh T A đứng thổ lộ tình cảm của mình trước di ảnh của vợ.
Vụ tai nạn đã khiến những dự định và hứa hẹn về một cuộc sống hôn nhân hạnh phúc của nhiều cặp đôi phải dừng lại.
Khiến cho người thân đau thương.
Hình ảnh về vụ tai nạn xót xa kể trên là lời cảnh tỉnh cho mỗi chúng ta.
Dù ở bất cứ thời điểm nào khi tham gia giao thông.
Cần phải hết sức đề cao cảnh giác, không đi quá tốc độ, đặc biệt là khi di chuyển vào trời tối.
Khi thời tiết và địa hình bất lợi.
đến đây thời lượng của chương trình xin được khép lại
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.